Chúng ta cũng rất là kỳ vọng rằng đến năm 2045 thì chúng ta cũng đạt được cái mốc là một cái quốc gia phát triển thịnh vượng. Cùng với công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng, phát triển và giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô trong nước.
Việt Nam đã chủ động tham gia quá trình toàn cầu hóa kinh tế thế giới, không chỉ về thương mại và đầu tư.
Với các định chế toàn cầu và tổ chức hợp tác khu vực, mở rộng quan hệ song phương với các nước.
Từng bước tham gia có hiệu quả vào quá trình phân công quốc tế, tham gia chuỗi giá trị sản xuất và chuỗi phân phối toàn cầu.
Chúng ta đã có một cái bước tiến mạnh mẽ trong cái quá trình mở cửa hội nhập nền kinh tế.
Và có thể nói là việc ký kết cái hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU cũng như CPTPP là những ví dụ điển hình.
Chúng ta đã chấp nhận những cái luật chơi ở cấp độ cao nhất trên phạm vi toàn cầu.
Hiện nay trong khu vực ASEAN thì độ mở của nền kinh tế Việt Nam chỉ sau Singapore.
Chúng ta đang là một cái nền kinh tế đang đi tiên phong trong quá trình hội nhập.
Năm sau ngày giành được độc lập, đất nước đã có nhiều bước tiến vượt bậc.
Trên mọi lĩnh vực, vị thế của Việt Nam ngày càng được nâng cao.
Đó là kết quả khát vọng vươn lên của toàn dân tộc, khát vọng một Việt Nam hùng cường.
Đất nước ta độc lập là có rồi, nhưng mà phải hùng cường.
Cái khát vọng đầu tiên là phải một nước hùng cường.
Ta phải xứng đáng là một thành viên mà có tiếng nói ở trong cộng đồng quốc tế.
Chúng ta có một vị thế mà người ngoài.
Nước ngoài phải nể trọng.
Nể trọng ở nghĩa là tôn trọng tiếng nói của chúng ta.
Nể trọng ở nghĩa là rất là phải cân nhắc nếu xâm phạm đến lãnh thổ.
Xâm phạm đến các quyền của một dân tộc như dân tộc Việt Nam.
Bởi vì dân tộc đó là hùng cường.
Với quyết tâm và ý chí hành động thực hiện nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đảng, Chính phủ và toàn dân ta quyết tâm tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết.
Đại hội 12 của Đảng, các nghị quyết Trung ương 5 khóa 12, trên cơ sở đó xây dựng nền kinh tế độc lập.
Tự chủ và chủ động hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Chú trọng nguồn lực con người và phát triển khoa học công nghệ.
Trên cơ sở gắn với cách mạng công nghiệp lần thứ tư để đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả nền kinh tế, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Chuyển sang nội dung đáng chú ý khác, liên quan đến thông tin về cơn bão gần Biển Đông.
Đang di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Bão có thể dịch chuyển về phía Tây Tây Bắc, có khả năng ảnh hưởng đến khu vực Bắc Biển Đông.
Để chủ động ứng phó trong tình huống bão thay đổi hướng đi, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống thiên tai đã có thông báo đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ, ngành, các tỉnh, thành phố về việc ứng phó với bão gần Biển Đông.
Thông báo đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành.
Các tỉnh thành phố. 1. Thường xuyên theo dõi diễn biến của bão để kịp thời thông báo cho tàu.
Thuyền đang hoạt động trên biển, chủ động các biện pháp phòng tránh khi có tình huống.
Duy trì thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình.
Huống xấu có thể xảy ra. 3. Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên.
Tai và tìm kiếm cứu nạn. Hôm nay trên địa bàn huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã xảy ra một.
Trận động đất có cường độ 2,8 độ Richter. Tuy trận động đất này có cường độ không lớn nhưng do độ sâu.
Chấn tiêu khá gần mặt đất nên người dân đã cảm nhận được khá rõ sự rung lắc. Đây là trận động.
Đất thứ 6 xảy ra trong năm 2019 tại Điện Biên. Theo số liệu quan trắc tại trạm quan sát động đất.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, thuộc Viện Vật lý Địa cầu. Trận động đất xảy ra vào.
Lúc 5 giờ 13 phút 10 giây theo giờ Hà Nội, độ sâu chấn tiêu khoảng 6,6 km. Trận động đất được xác.
Định xảy ra tại khu vực địa bàn xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, cách trung tâm thành.
Phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên hơn 100 km. Đây là trận động đất thứ 6 xảy ra trên địa.
Tỉnh Điện Biên tính từ tháng 5 năm 2019 đến nay. Các trận động đất này có cường độ từ 2,5.
Đến 4 độ Richter, xảy ra chủ yếu tập trung tại địa bàn các huyện Mường Nhé, Điện Biên Đông.
Trận động đất có cường độ nhỏ nhất là 2,5 độ Richter, trận có cường độ lớn nhất là 4,3 độ.
Richter. Nguyên nhân được xác định là do địa bàn các tỉnh này nằm trên vùng địa chất đặc trưng.
Của Tây Bắc nên tần số xuất hiện động đất nhiều nhất cả.

Nắng nóng kéo dài đang gây ra những ảnh hưởng rất nghiêm trọng tại nhiều địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong đó có vấn đề cạn nước tại các hồ chứa. Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, nắng nóng kéo dài làm cho nhiều hồ chứa.
Cạn nước tới gần mực nước chết. Điều này đang khiến cho hàng loạt thủy điện có thể phải ngừng hoạt động.
Ghi nhận tại khu vực lòng hồ, mực nước có nơi thấp hơn so với thời điểm năm trước từ 1 đến 1,5 mét.
Nếu tình trạng khô hạn tiếp diễn, các nhà máy thủy điện sẽ ngưng phát điện do lòng hồ khô kiệt nước.
Tại nhà máy thủy điện Hương Điền, tình trạng khô hạn đạt kỷ lục trong nhiều năm qua.
Một số hồ thủy lợi quy mô lớn ở Thừa Thiên Huế cũng rơi vào cảnh thiếu nước như hồ Truồi, hồ Hòa Mỹ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp.
Còn tại Quảng Trị, xâm nhập mặn đã lấn sâu từ 25 đến 30 km trên các con sông.
Khiến cho hơn 7.500 hectare lúa và cây trồng cạn bị thiếu nước tưới.
Trên 1.000 hecta lúa không thể tưới do nước bị nhiễm mặn.
Nắng hạn khiến nhiều con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Nếu như năm 2015, xâm nhập mặn xuất hiện ở ngưỡng 0,5 phần nghìn.
Thì hiện tại độ mặn có nơi lên đến 25 phần nghìn.
Với tình hình này, các cây trồng nông nghiệp đều không thể tưới được.
Tại khu vực trạm bơm Hiếu Nam, xã Cam Hiếu, hợp tác xã đo được độ mặn lên đến 9 phần nghìn.
Khu vực này là nơi cung cấp 60 ha lúa và 20.
Hectare hoa màu. Hơn 2 tháng.
Trạm bơm không hoạt động được, toàn bộ diện tích lúa ở đây coi như mất trắng.
Trong khi đó, tại khu vực sông Hiếu, mặn đã lấn vào sâu hơn 27 km.
Độ mặn đo được giữa lòng sông lúc cao điểm là 4,6 phần nghìn.
Với mức nhiễm mặn như vậy, một diện tích lớn cây nông nghiệp dù nằm gần sông.
Nhưng phải chịu khô khát vì thiếu nước tưới.
Là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất tỉnh Quảng Trị về nhiễm mặn.
Đến thời điểm này, huyện Cam Lộ có trên 100 hectare lúa, hơn 50 hectare màu bị mất trắng.
Và trên 100 hectare lúa bị mất 70% diện tích do nhiễm mặn.
Trước việc dự án xây dựng bãi xe ngầm tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, tp Hcm.
Kéo dài cả chục năm nay chưa thể triển khai.
Mới đây, UBND tp Hồ Chí Minh đã chính thức chấm dứt hợp đồng đối với nhà đầu tư dự án này.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải thông báo chủ đầu tư.
Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Không gian ngầm về việc chấm dứt thực hiện hợp đồng.
Dự án xây dựng khai thác tầng ngầm làm bãi đổ xe và dịch vụ công cộng.
Tại công viên Lê Văn Tám theo quy định.
Lý do do nhà đầu tư vi phạm hợp đồng dự án và không bảo đảm năng lực tiếp tục triển khai dự án.
Dự án được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ký với nhà đầu tư từ năm 2009, có mức vốn đầu tư dự kiến là 70 triệu đô la Mỹ.
Sau điều chỉnh tăng lên 200 triệu đô la Mỹ.
Tổng diện tích sàn dự án là 103.225 m2, gồm 5 tầng hầm phục vụ đậu xe và hạ tầng kỹ thuật.
Phần còn lại là ba tầng hầm làm thương mại dịch vụ.
Theo thiết kế, bãi đậu xe này có sức chứa hơn 3.300 chỗ đổ xe.
Tuy nhiên cho đến nay, nhà đầu tư chưa hoàn thiện các thủ tục đầu tư, chưa triển khai dự án.
Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách.
Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Tài chính giải thể một số quỹ có nguồn thu nhiệm vụ chi.
Trùng lắp với nguồn thu nhiệm vụ chi của ngân sách.
Cụ thể, một số quỹ có nguồn thu nhiệm vụ chi trùng lắp với nguồn thu nhiệm vụ chi của ngân sách.
Như quỹ bảo trì đường bộ, quỹ phòng chống thiên tai, quỹ bảo vệ môi trường.
Quỹ phát triển khoa học và công nghệ, quỹ khám chữa bệnh cho người nghèo.
Quỹ hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực thông tin truyền thông.
Đồng thời, sáp nhập các quỹ có chức năng hoạt động tương tự nhau và trùng lắp về đối tượng.
Như quỹ xóa đói giảm nghèo, quỹ hỗ trợ nông dân, quỹ trợ vốn xã viên hợp tác xã.
Quỹ quốc gia về việc làm, quỹ hỗ trợ giải quyết việc làm cho người có đất bị thu hồi.
Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 1059.
Phê duyệt đề án tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Mục tiêu của đề án là mọi cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và nhân dân.
Nắm được đường lối, chủ trương, quan điểm của Đảng về quản lý, bảo vệ biển đảo của Tổ quốc.
Nắm vững những vấn đề cơ bản của luật cảnh.
Sát biển Việt Nam.
Một trong những nội dung quan trọng của đề án là biên soạn, phát hành tài liệu tuyên truyền phổ biến.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam, phát hành đến các ban bộ ngành trung ương, địa phương.
Đơn vị lực lượng vũ trang nhân dân và các cơ quan tổ chức có liên quan.
Tuyên truyền để các quốc gia trên thế giới và trong khu vực hiểu đầy đủ.
Chính xác hơn về chính sách pháp luật quản lý, bảo vệ biển đảo của Việt Nam nói chung.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam nói riêng.
Xây dựng hình ảnh Việt Nam là quốc gia yêu chuộng hòa bình.
thành viên của công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Có trách nhiệm, thực hiện nghiêm các cam kết quốc tế và sẵn sàng cùng cộng đồng quốc tế.
Ứng phó với các thách thức chung, hướng tới mục tiêu giữ gìn vùng biển ổn định.
Hòa bình, hội nhập và phát triển bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, năm học mới đang tới rất gần và một trong những vấn đề khiến cho nhiều bậc phụ huynh học sinh.
Cảm thấy đau đầu, phải cân nhắc liên quan đến quyết định ra sao trước yêu cầu.
Đề nghị từ phía nhà trường về việc có đăng ký cho con uống sữa học đường hay không.
Thậm chí có người đã chọn cách vẫn đăng ký cho con nhưng lại dặn con không uống sữa do cô phát mà mang về gia đình.
Sự việc này bắt nguồn từ đâu? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Hầu hết các phụ huynh khi được hỏi đều cho rằng sữa học đường là một chương trình nhân văn và ý nghĩa.
Tuy nhiên, nhiều người chưa muốn cho con sử dụng bởi việc sữa có cần bổ sung vi chất hay không.
Bổ sung vi chất như thế nào là đủ để nâng cao tầm vóc thể lực trẻ em Việt Nam thì hiện vẫn đang là vấn đề gây tranh luận.
Tại trường tiểu học này, năm nay vẫn chỉ có một nửa số học sinh tham gia chương trình sữa học đường.
Một nửa học sinh còn lại.
Uống các loại sữa khác do phụ huynh yêu cầu.
Về cái điều này thì tôi chắc chắn là mong muốn Bộ Y tế đưa ra cái quy chuẩn chuẩn chính xác và theo đúng tiêu chuẩn của quốc tế cho tất cả các cháu.
Bởi vì chắc chắn là phải có một cái quy chuẩn để tất cả các hãng sữa cũng theo đó, dựa theo đó để đưa ra được những cái sản phẩm chất lượng tốt nhất cho các cháu.
Vì vậy cho nên là tôi cũng rất mong là Bộ Y tế sẽ sớm ban hành được những cái tiêu chuẩn đầy đủ.
Chính xác và tốt như thế.
Khi năm học mới 2019-2020 chuẩn bị bắt đầu, nhiều trường, nhiều địa phương đã phát phiếu đăng ký sử dụng sữa học đường tới tận mỗi phụ huynh.
Thì Bộ Y tế vẫn đang tiếp tục xin ý kiến các nhà khoa học và doanh nghiệp trước khi đưa ra quyết định cuối cùng.
Việc có nên bổ sung vi chất hay không và nên bổ sung 3, 14 hay 18 vi chất vào sữa đều cần phải có căn cứ khoa học.
Có tính khả thi.
Và phù hợp với thể trạng của người Việt Nam.
Do vậy, thận trọng là cần thiết.
Nhưng để kéo dài đến hơn 3 năm thì có lẽ là hơi chậm.
Hiện nay chương trình sữa học đường thì tôi nghĩ đây là mới chương trình cộng đồng.
Không phải là chương trình áp dụng cho từng một đối tượng riêng lẻ.
Vì vậy mà ta sẽ phải theo một cái tiêu chuẩn chung của Bộ Y tế ban hành.
Và trong bất kỳ một chương trình cộng đồng nào thì cũng không thể áp dụng được cho từng đối tượng chi tiết.
Và vì thế nên cái việc mà đưa ra một cái tiêu chuẩn chung để áp dụng cho cộng đồng là tôi nghĩ là hết sức cần thiết.
Sẽ xây dựng một cái đề án nghiên cứu khoa học về cái hiệu quả của chương trình sữa học đường.
Đối với việc phát triển thể chất của trẻ.
Và hiện nay thì chúng tôi đã hoàn thành bước đầu những cái nội dung về xây dựng cái đề tài nghiên cứu khoa học này.
Tháng 7 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 1340.
QĐ-TTg phê duyệt chương trình sữa học đường, cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và tiểu học đến năm hai nghìn hai mươi.
Tháng 9 năm 2016, Bộ Y tế ban hành quy định tạm thời đối với sản phẩm sữa tươi phục vụ chương trình sữa học đường.
Tháng 4 năm 2018, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế mới đăng tải công khai trên website.
Về dự thảo thông tư quy định đối với sản phẩm sữa tươi.
Phục vụ chương trình sữa học đường, cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng tầm vóc trẻ em mẫu giáo và tiểu học đến năm hai nghìn hai mươi.
Chúng tôi rất cần một cái quy chuẩn về chương trình sữa học đường.
Để cho các doanh nghiệp và các địa phương có cơ sở trong vận dụng.
Và sớm triển khai cái chương trình này trong thực tiễn.
Và cái người thụ hưởng là chúng ta biết là nó cái độ tuổi vàng trong vấn đề phát triển tầm vóc và thể lực.
Là trẻ mầm non và tiểu học.
Bộ Y tế đưa ra một cái quy chuẩn mà nó mang tính bao trùm.
Có nghĩa là nó, cái quy định đó có cơ sở khoa học.
Thì chắc chắn là các địa phương người ta sẽ căn cứ vào đó và người ta triển khai.
Nó không bị lúng túng như giai đoạn hiện nay.
Khi Bộ Y tế còn đang băn khoăn chưa ban hành quy chuẩn về sữa học đường.
Thì những băn khoăn từ phía phụ huynh có chăng cũng là điều dễ hiểu.
Dư luận đang đặt câu hỏi.
Vì sao việc ban hành thông tư quy định cụ thể đối với sữa học đường đến nay vẫn còn chậm trễ?
Và sự chậm trễ này có ảnh hưởng gì đến các bên liên quan hay không?
Bộ Y tế đã chính thức có phản hồi về vấn đề này.
Trong quy định tạm thời đối với sữa tươi phục vụ chương trình sữa học đường.
Có yêu cầu phải đáp ứng thêm 30% nhu cầu sắt, vitamin D, canxi của trẻ đến năm 2020.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực dinh dưỡng học đường thì lại cho rằng.
Phải bổ sung thêm 21 vi chất mới đủ.
Để đáp ứng mục tiêu cải thiện tầm vóc của trẻ em Việt Nam. Theo ý kiến chúng tôi ấy, về vấn đề vitamin và khoáng chất ấy, bổ sung những cái điểm mà khi đưa ra là ba loại ấy, thì có thể hiểu rằng đấy là ba loại quan trọng nhất nên cho vào. Còn lại nếu mà chúng ta đưa vào thêm được ở các vi chất dinh dưỡng khác thì nó chỉ làm cho cái sản
Chương trình sữa học đường là một chủ trương đúng đắn, góp phần nâng cao thể chất cho trẻ em.
Việc thực hiện đấu thầu là hình thức cạnh tranh để tìm ra nhà cung cấp sản phẩm sữa hiệu quả nhất cho các trường học.
Do đó, nếu chưa đưa ra tiêu chí cụ thể thì rất khó cho các địa phương khi đưa ra các tiêu chí đấu thầu và lựa chọn đơn vị trúng thầu.
Các đơn vị cung cấp thì không có một cái quy chuẩn cụ thể để chào thầu và gây ra những cái cạnh tranh nó khó lường.
Thì khi mà có các cái nhà đầu tư người ta làm, người ta thực hiện các cái gói thầu.
Thì người ta đã khó khăn bỡ ngỡ như vậy thì các nhà trường lại càng khó khăn bỡ ngỡ hơn.
Khi mà có những cái việc là sử dụng cái loại sữa nào và quyết định là cho những cái đơn vị nào trúng thầu.
Trả lời vấn đề tại sao từ tháng 9 năm 2016 đến nay vẫn chưa có quy chuẩn cho sữa học đường.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, dù chưa có quy chuẩn chính thức.
Nhưng các địa phương vẫn có thể thực hiện bởi đã có quy chuẩn tạm thời.
Tăng cái nhu cầu đáp ứng ba loại vi chất.
Sắt, canxi, vitamin D lên 30% vào năm.
2020. Còn việc mà quyết định bổ sung các loại vi chất như thế nào thì Bộ Y tế cũng hết sức là công khai.
Minh bạch, lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp, của các nhà khoa học cũng như của các nhà quản lý.
Thì Bộ Y tế sẽ quyết định bổ sung các loại vi chất nào và hàm lượng cụ thể như thế nào.
Một chương trình cấp quốc gia ảnh hưởng đến hàng triệu trẻ em.
Đáng lẽ phải có bản quy chuẩn ngay từ khi triển khai thì lại đang phải triển khai theo quy định tạm thời.
Và quy định thì là vậy, nhưng mỗi địa phương lại có những lựa chọn khác nhau cho sữa học đường.
Và đây chính là điều khiến cho nhiều phụ huynh vẫn ngần ngại ký vào những lá phiếu đăng ký sữa học đường mỗi đầu năm học mới.
Quý vị và các bạn thân mến, chỉ chưa đầy nửa tháng nữa là năm học mới 2019-2020 sẽ bắt đầu.
để tiếp tục đẩy mạnh chương trình giữa học đường trong năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Nhiều ý kiến kiến nghị cần sớm có đánh giá khoa học về hiệu quả của việc uống sữa học đường với học sinh.
Để từ đó có thông số thuyết phục cha mẹ học sinh quan tâm, cho con em mình tham gia chương trình.
Bên cạnh đó, thì các trường học, cha mẹ học sinh mong muốn Bộ Y tế sớm ban hành bộ quy chuẩn về sữa học đường.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.